Hôm qua, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án ma túy, bắt một đối tượng thu một bánh heroin cùng gần 10 kg thuốc phiện.
Vào hồi 18 h ngày 12 tháng 12, tại km số 75, quốc lộ 4G hướng Lai Châu đi Lào Cai, thuộc địa phận bản Chu Va 12, xã Sơn Bình, huyện Tam Đường.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh bắt quả tang đối tượng Lù A Mình.
Trú tại xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, gần 10 kg thuốc phiện cùng một số vật chứng có liên quan. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau 5 ngày truy vết, bằng sự nỗ lực quyết tâm cao, các lực lượng phối hợp của Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ được.
Hai đối tượng trộm cắp tài sản tại tiệm vàng Phương Vi thuộc ấp 2, xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, trị giá tài sản trên 700 triệu đồng.
Sáng ngày 27 tháng 11 năm 2023, gia đình bà Huỳnh Thị Mộng Kiều, chủ tiệm vàng Phương Vi thuộc ấp 2, xã Mỹ Hiệp, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Xảy ra mất trộm tài sản ước tính trên 700 triệu đồng. Tài sản bị mất bao gồm trang sức bằng vàng, thẻ điện thoại di động và tiền mặt.
Nhận được tin báo, công an huyện Cao Lãnh đã nhanh chóng đến hiện trường thu thập các thông tin tài liệu có liên quan.
Từ khi mà chúng tôi tới hiện trường thì nhận định đây là cái vụ án trộm cắp tài sản có tính chất là rất nghiêm trọng.
Vì đối tượng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản là có thủ đoạn là tinh vi và chuyên nghiệp, là lợi dụng đêm khuya.
Nhà người dân thì đã ngủ say, đột nhập để lấy trộm tài sản.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau 5 ngày truy vết, lực lượng công an đã xác định được đối tượng gây án là Trần Tuấn Kiệt.
Sinh năm 1990, trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, là đối tượng đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, Kiệt không sinh sống tại địa phương, sau khi lấy trộm tài sản đã lẩn trốn nhiều nơi nên công tác truy bắt gặp rất nhiều khó khăn.
Tối ngày 2 tháng 12, Công an huyện Cao Lãnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp và Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Trần Tuấn Kiệt khi đang lẩn trốn tại một nhà trọ thuộc huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng công an thu giữ 16 triệu đồng, một xe mô tô, một bộ quần áo đối tượng Kiệt.
Đã mặc trong đêm đột nhập vào tiệm vàng và trộm cắp tài sản.
Mở rộng điều tra, Kiệt thừa nhận đã thực hiện vụ trộm cắp tài sản tại tiệm vàng Phương Vi cùng Lê Văn Lắm.
Sinh năm 1988, trú tại huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Chiều ngày 4 tháng 12, công an đã bắt khẩn cấp Lê Văn Lắm khi đang lẩn trốn tại thành phố Thủ Đức.
Trước đây là đối tượng Kiệt và đối tượng Lắm là có quan hệ quen biết bạn bè xã hội làm thuê với nhau.
Sau khi đối tượng Kiệt này về quê sinh sống thì cũng có thường xuyên giữ liên lạc với nhau.
Vào ngày 26 tháng 11 thì đối tượng Kiệt đã liên hệ với đối tượng Lắm.
Rủ là rủ rê đối tượng Lắm là bàn bạc là sẽ trộm cắp tài sản để lấy tiền mà chia nhau tiêu xài cá nhân.
Được biết tài sản trộm được, Kiệt đã đem bán được gần 200 triệu đồng để tiêu xài và trả nợ.
Lực lượng công an đã nhanh chóng thu hồi được toàn bộ số tiền trên.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra để hoàn thiện hồ sơ.
Sớm đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Tùng Lâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thành phố Hà Nội về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá phát hiện Lâm có hoạt động.
Tín dụng đen trên địa bàn nên tiến hành mời đối tượng lên làm việc.
Quá trình điều tra, Lâm thừa nhận từ đầu năm 2023, Lâm từ Hà Nội vào thành phố Rạch Giá để hoạt động tín dụng đen.
Với các hình thức cho vay tiền góp ngày và tiền đứng với lãi suất cao vượt quá quy định của pháp luật.
Cụ thể, từ tháng 8 đến tháng 11 năm 2023, Lâm đã cho 5 người phụ nữ trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Vay số tiền 185 triệu đồng, góp trong vòng 25 ngày với lãi suất 365% một năm, gấp 18,25 lần.
So với lãi suất quy định, thu lợi bất chính trên 52 triệu đồng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tại quốc lộ 4E thuộc phường Nam Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ công tác đặc biệt thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai đã bắt quả tang Phạm Đức Giang.
Trú tại phường Nam Cường, thành phố Lào Cai, đang tàng trữ 13 quả pháo nổ tự chế.
Tại cơ quan công an, Phạm Đức Giang khai nhận do tò mò về cách tự chế pháo nổ.
Giang đã tìm hiểu cách tự chế thuốc pháo, sau đó mua giấy để cuốn pháo và tự tạo ngòi cháy chậm.
Bằng giấy bọc thực phẩm rồi thực hiện các bước tự chế thành hình dạng pháo nổ.
Sau khi chế tạo xong, Giang cầm theo 13 quả pháo tự chế và cùng bạn đi tìm khu vực vắng người để đốt thử.
Tuy nhiên, khi chưa kịp thực hiện hành vi thì bị lực lượng công an kiểm tra và thu giữ.
Trong khi đó tại thành phố Hải Phòng, theo thông tin từ quận Hải An thì cơ quan chức năng địa phương.
Đang vào cuộc điều tra làm rõ vụ nổ xảy ra trên địa bàn khiến một người tử vong.
trước đó vào chiều tối ngày mười ba tháng mười hai
Tại một nhà dân ở đường Tân Vũ, phường Tràng Cát, quận Hải An đã xảy ra nổ lớn.
làm bay mái tôn và đồ đạc trong nhà.
Khi người dân sống gần khu vực đến hiện trường, phát hiện nam thanh niên sinh năm 2005.
Trú tại phường Tràng Cát bị thương nặng, đang nằm trên nền nhà.
Bên cạnh có nhiều sắc giấy và vật liệu để chế tạo pháo.
Ngày 14 tháng 12, do thương tích nặng, nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bước đầu kết quả thu thập tại hiện trường cho thấy rất có thể nạn nhân đã gặp nạn.
Khi đang thực hiện sản xuất trái phép pháo nổ.
Được biết thời gian qua trên địa bàn thành phố Hải Phòng đã xảy ra nhiều vụ tai nạn.
Liên quan đến sản xuất pháo nổ trái phép.
Chỉ tính trong 2 tháng gần đây đã xảy ra 3 vụ làm chết 3 người và một người bị thương nặng đang điều trị.
Hiện các vụ việc đang tiếp tục được lực lượng công an địa phương phối hợp.
Vào cuộc điều tra làm rõ theo quy định.
Chỉ sau một ngày ra quyết định truy nã đối với đối tượng Võ Văn Phúc.
Trú tại xã Vĩnh An, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang về hành vi cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã nhanh chóng xác định.
Bắt giữ và di lý đối tượng từ thành phố Hồ Chí Minh về tới địa phương.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 3, sau khi nhậu say.
Phúc đi đến nhà bà Lê Thị Phượng để tìm bạn.
Trong lúc Phúc đang đứng nói chuyện với bạn thì bị Lê Văn Rin từ trong nhà bà Phượng đi đến dùng tay bóp cổ.
Phúc chạy vào trong nhà anh trai lấy dao ra chém trúng cổ tay trái của Rin gây thương tích 13%.
Lúc này Trần Thành Hoàng chạy đến can ngăn thì cũng bị Phúc dùng dao chém trúng tay gây thương tích.
Trong thời gian bị cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ công tác điều tra, Phúc đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 11 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định.
Truy nã đối với Võ Văn Phúc về hành vi cố ý gây thương tích.
Thưa quý vị, phiên tòa phúc thẩm xét xử vụ án chuyến bay giải cứu sẽ được dời ngày tổ chức.
Thông tin đáng chú ý này vừa được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội thông báo.
Cụ thể, vì một số lý do khách quan, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội quyết định.
Thay đổi thời gian mở phiên tòa phúc thẩm sang ngày 25 tháng mười hai.
Phiên phúc thẩm vẫn dự kiến kéo dài 4 ngày với khoảng 30 luật sư đăng ký tham gia bào chữa.
Sau phiên sơ thẩm, 21 bị cáo và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã làm đơn kháng cáo.
Trong đó có 4 người bị tuyên mức án cao nhất, tù chung thân là Hoàng Văn Hưng.
Cựu cán bộ Cục An ninh Điều tra Bộ Công an, Nguyễn Thị Hương Lan.
Cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế.
Và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Bộ Công an.
Với hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Nguyễn Thị Xuyến ở huyện Hậu Lộc.
Tỉnh Thanh Hóa vừa bị công an huyện Hậu Lộc bắt tạm giam.
Thời gian gần đây, Nguyễn Thị Xuyến thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải.
Chia sẻ các thông tin sai sự thật, chưa được kiểm chứng, xúc phạm danh dự.
Nhân phẩm của nhiều tổ chức cá nhân, gây hoang mang, ảnh hưởng xấu trong dư luận nhân dân.
Dù đã bị xử phạt và được tuyên truyền cảnh báo nhiều lần, nhưng Xuyến vẫn cố tình vi phạm.
Khám xét nơi ở của Xuyến, lực lượng công an thu giữ ba điện thoại di động.
Một máy tính sách tay, một bộ dụng cụ để livestream và một số tài liệu khác.
Do có mâu thuẫn nên hai nhóm thanh niên đã hẹn nhau hỗn chiến.
Và vụ việc khiến ba người thương vong.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước cho biết đang phối hợp với Công an thị xã Phước Long.
Tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án.
Theo điều tra, Dương Văn Viết Quỳnh có mâu thuẫn với Trần Văn Pháp.
Nên cả hai hẹn nhau tại phường Long Phước, thị xã Phước Long để giải quyết.
Quỳnh gọi thêm Lê Văn Lộc.
Cùng một số thanh niên khác, Pháp cũng gọi nhóm bạn của mình.
Trong đó có Phạm Văn Hoài An, Hồ Viết Hưng mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Hai nhóm thanh niên lao vào hỗn chiến, chém nhau khiến Lê Văn Lộc tử vong sau đó.
An và Hưng bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
7 năm tù là bản án mà Nguyễn Thanh Tâm, chú tỉnh Đồng Nai vừa phải nhận.
Về tội danh giết người, phiên tòa do Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức.
Theo cáo trạng, Tâm và nạn nhân sống chung như vợ chồng.
Tại xã Bình Sơn từ năm 2016 đến năm 2021, cả hai xảy ra mâu thuẫn nên tách ra ở riêng.
Ngày 18 tháng 9 năm 2022, sau khi nhậu xong, Tâm đến gặp nạn nhân để nói chuyện.
Nhằm níu kéo tình cảm nhưng bị từ chối.
Vì tức giận, Tâm đã rút kéo đâm nhiều nhát vào người nạn nhân.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng tỷ lệ thương tật là 11%.
Đến ngày 20 tháng 9 năm 2022, Tâm đến công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Thưa quý vị, thời điểm cuối năm, tội phạm trộm cắp tài sản nói chung.
Đột nhập trộm cắp tài sản nói riêng có chiều hướng gia tăng.
Các đối tượng thường lợi dụng sơ hở của người dân như là không khóa cửa cổng.
Cửa ra vào nhà, cửa ban công, cửa sổ, cửa tung cả ban ngày lẫn ban đêm.
Rồi đột nhập vào nhà thực hiện hành vi.
Với việc sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an tỉnh Bắc Giang đã triệt phá được nhiều vụ việc.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong vòng vài phút ra khỏi nhà, đối tượng trộm cắp đã phá tan chiếc kết của gia đình ông Đào Thanh Long.
Sinh năm 1958, trú tại huyện Yên Dũng và lấy hết toàn bộ tài sản gồm tiền, vàng trị giá hơn 200 triệu đồng. Qua đây thì tôi có ý kiến là nhân dân hết sức cảnh giác, bảo vệ cái tài sản của mình, không để sơ hở thì kẻ gian nó trộm như gia đình nhà tôi là nó rất là thiệt thòi.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an huyện Yên Dũng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Đến ngày 22 tháng 11, Công an huyện Yên Dũng đã phối hợp cùng với Công an tỉnh Lạng Sơn.
Bắt giữ hai đối tượng gồm Đoàn Đắc Nô và Nguyễn Ngọc Tuyền cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Khi hai đối tượng đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản tại tỉnh Lạng Sơn.
Còn trường hợp của anh Phạm Hoàng Hà, trú tại phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Bị mất chiếc xe máy khi đi ăn cỗ cưới nhà bạn thân.
Công an thành phố Bắc Giang đã đấu tranh làm rõ nhóm 5 đối tượng do Phạm Văn Tuấn cầm đầu.
Chỉ riêng trong 3 ngày, nhóm đối tượng này đã trộm cắp 5 xe máy tại các đám cưới trên địa bàn thành phố Bắc Giang. Thường bọn em đi trộm cắp thì chọn những nơi nhiều xe và có sơ hở thì bọn em sẽ thực hiện hành vi. Và mỗi lần em đi thì em sẽ trong vai trò cảnh người cảnh giới và.
Theo các đối tượng khai nhận, chỉ mất vài phút cho các loại kết sắt, mất vài chục giây để phá khóa xe máy.
Từ đó cho thấy rằng người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong việc tự bảo vệ tài sản của mình.
Bên cạnh đó, những nơi tổ chức hoạt động tập trung đông người như đám hiếu hỉ.
Tổ chức sự kiện cần cắt cử người trông giữ xe để tránh sự việc đáng tiếc xảy ra. Về cái tình hình trộm cắp xe máy thì khuyến cáo là các đơn vị tổ chức sự kiện khi tổ chức sự kiện thì cũng phải bố trí lực lượng bảo vệ.
Xe. Mặt khác cũng khuyến cáo là đối với những trường hợp mà chúng tôi đã khởi tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, thì cũng khuyến cáo người dân là không nên ham rẻ để mua những cái xe không giấy tờ, không rõ nguồn gốc.
Trong thời gian tới, đặc biệt là trong cao điểm bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Công an tỉnh Bắc Giang sẽ tiếp tục tập trung làm tốt công tác nắm tình hình.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Bên cạnh đó, tiếp tục phát động mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Thông tin từ Đà Nẵng, Công an quận Thanh Khê cho biết đơn vị vừa tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện hai cơ sở sửa chữa kinh doanh phụ tùng xe máy có hành vi độ chế tiếp tay.
Cho số thanh thiếu niên vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Cụ thể, kiểm tra cơ sở có địa chỉ trên đường Nguyễn Khang.
Công an quận Thanh Khê phát hiện hơn 300 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế đèn xe máy các loại.
Trước đó vào ngày 6 tháng 12, Công an quận Thanh Khê cũng kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh.
Trên đường Thái Thị Bôi.
Phát hiện gần 250 sản phẩm phụ tùng liên quan đến độ chế xe máy.
Thời điểm kiểm tra, cả hai chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nêu trên.
Việc độ chế xe máy của các cơ sở sửa chữa kinh doanh phụ tùng xe máy.
Đã tiếp tay cho hành vi đua xe tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, chiếu thẳng đèn xe.
Gây cản trở nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, lấn chiếm lòng đường lề đường làm nơi kinh doanh mua bán.
Là hiện tượng không còn xa lạ và Nam Định không ngoại lệ.
Để trả lại đường thông hẻ thoáng, góp phần đảm bảo an toàn giao thông.
Và mỹ quan đô thị cho địa bàn, lực lượng công an các xã phường thị trấn.
Trên địa bàn tỉnh Nam Định đã và đang phối hợp với các bên liên quan.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Quốc lộ 10 đoạn qua thị trấn Gôi, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Tập trung rất nhiều hàng quán.
Hộ kinh doanh với vô vàn những biển hiệu lớn nhỏ, nhiều màu sắc.
Và để thu hút khách hàng, người đi đường, nhiều hộ kinh doanh đã bất chấp.
Căng những mái che, biển hiệu không đúng kích thước cho phép gây mất mỹ quan.
Và tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông.
Đối với những hộ dân mặt quốc lộ 10, ngay sau khi những cái chủ trương ban hành.
Của lãnh đạo cấp trên, chúng tôi cũng thường xuyên quán triệt.
Để triển khai tới các đồng chí lãnh đạo chính quyền của tổ dân phố.
Sau đó thì từ đó thì chúng tôi nhân rộng ra triển khai các đồng chí đảng viên.
Rồi đến tất cả những người dân mà trực tiếp là người bán hàng.
Cũng như là những người cho thuê mặt hàng.
Từ đó thì người dân nhìn nhận vào cái vấn đề là cái việc đảm bảo cái tình hình hành lang giao thông.
Cũng như là tình hình đảm bảo trật tự an toàn vỉa hè.
Để cho những người tham gia giao thông cũng như những người đi bộ trên vỉa hè.
Chấp hành được về cái luật giao thông.
Các hộ kinh doanh chúng tôi trên mặt đường quốc lộ 10 này.
Thì thường xuyên là cũng rất chấp hành luật lệ giao thông.
Nhưng đôi khi cũng có những nhà mà có những mái che rìa ra.
Làm cảnh.
Cản trở giao thông một chút. Lực lượng chức năng đi nhắc nhở.
Chúng tôi cũng sẽ nghiêm chỉnh chấp hành và sẽ sửa chữa ngay.
Để cho không mất cảnh quan và cũng không ảnh hưởng đến tiến độ giao thông.
Qua kiểm tra thực tế có thể thấy, công tác xử lý vi phạm.
Liên quan đến bảo đảm hành lang an toàn giao thông.
Được các cấp các ngành chức năng tỉnh Nam Định ra quân xử lý nghiêm.
Nhưng vi phạm vẫn tái diễn, không xử lý triệt để được.
Nguyên nhân là do ý thức của một bộ phận người dân còn hạn chế.
Hoặc do chế tài xử lý chưa đủ sức răn đe.
Chúng tôi đã triển khai cho các cái ban ngành đoàn thể.
Là họp đối với các những cái đoàn thể ở dưới các cái tổ dân phố.
Để trước hết là vận động đoàn viên, hội viên có tham gia kinh doanh.
Và có các những biển quảng cáo, các những cái vật dụng lấn chiếm.
Ở vỉa hè lòng đường để thu dọn trước.
Sau đó là chúng tôi đã tổ chức thành lập cái đoàn.
Để đi vừa nhắc nhở đối với các trường hợp mà cố tình.
Vi phạm thì chúng tôi tiến hành thu giữ, đưa về để xử lý.
Trong thời gian tới, đặc biệt là dịp cuối năm.
Để tình trạng lấn chiếm lòng đường vỉa hè làm nơi kinh doanh buôn bán được quán triệt.
Yêu cầu lực lượng chức năng tỉnh Nam Định cũng phải tăng cường hơn nữa.
Công tác kiểm tra xử lý nghiêm những vi phạm không có vùng cấm.
Đây cũng là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong công tác bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Được xác định trong thời gian tới.
Rạng sáng nay, một quán karaoke tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Đã bất ngờ bốc cháy.
Rất may lực lượng chữa cháy đã kịp thời điều phương tiện chiến sĩ.
Để có mặt dập lửa không gây thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 1 giờ sáng nay, quán karaoke Gia Hân.
Nằm trên địa bàn phường Bình Hòa, thành phố Thuận An bất ngờ bốc khói.
Ở khu vực quầy lễ tân tại tầng trệt.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội khiến nhiều người trong quán tháo chạy ra đường.
Công an tỉnh Bình Dương đã điều động 4 xe chuyên dụng cùng 24 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy và ngọn lửa đã được dập tắt ngay sau đó.
Vụ cháy không gây thương vong về người, tuy nhiên nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Đáng chú ý, quán karaoke xảy ra hỏa hoạn đã bị cơ quan chức năng.
Đình chỉ hoạt động hơn một năm nay.
Trong sáng nay, lực lượng chức năng thành phố Thuận An đang khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời làm rõ việc quán hoạt động lén lút khi chưa đủ điều kiện.
Về phòng cháy chữa cháy.